Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hoan nghênh chuyến thăm Việt Nam của Thủ hiến.
Thủ tướng nêu rõ quan hệ Việt Nam Đức là đối tác chiến lược, do đó quan hệ giữa các đảng của Đức.
Các bang của Đức với Việt Nam có vai trò hết sức quan trọng.
Thủ hiến Ramelo cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp đón.
Hai nước thực sự có quan hệ đối tác chiến lược trên nhiều lĩnh vực giữa các địa phương với nhau.
Nhất là tiềm năng hợp tác về giáo dục đào tạo giữa Việt Nam với bang cũng rất lớn.
Trong đoàn doanh nghiệp sang Việt Nam lần này, có rất nhiều doanh nghiệp muốn mở rộng làm ăn lâu dài với Việt Nam.
Ông bày tỏ bang Thuringen sẵn sàng ủng hộ để đi đến ký kết chính thức Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh về nội dung hợp.
Tác phong phú của đoàn với các bộ, ngành, cơ quan, địa phương Việt Nam trong chuyến thăm này.
Thủ tướng tin tưởng rằng trên nền tảng đối tác chiến lược Việt Nam Đức, nỗ lực của cá nhân Thủ Hiến.
Quan hệ hai bên sẽ phát triển mạnh mẽ trên nhiều lĩnh vực.
Các địa phương Việt Nam đều mong muốn tăng cường hợp tác với các nước châu Âu, trong đó có Đức.
Thủ tướng đánh giá việc khánh thành ngôi nhà Đức ở Việt Nam sẽ tạo thêm nhiều điều kiện thuận lợi phát triển quan hệ hai nước thời gian tới.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam luôn đặc biệt quan tâm mối quan hệ đối tác chiến lược hai nước.
Luôn nỗ lực lắng nghe mọi ý kiến đóng góp của các doanh nghiệp Đức để cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Thủ tướng cũng đặc biệt đánh giá cao chất lượng sinh viên của trường Đại học Việt Nam Đức.
Điều đó cho thấy hai bên có nền tảng quan hệ rất tốt đẹp từ cấp chính phủ, các bộ, ngành tới các địa phương.
Thủ tướng tin tưởng sự hợp tác giữa bang Thuringen với các địa phương Việt Nam sẽ mở ra các chương trình mới.
Trong quan hệ hợp tác hai nước.